Vào rạng sáng nay mùng 9 tháng 8, một cây sấu trên đường Trần Đăng Ninh, thành phố Hà Nội đã bị đổ trong cơn mưa to.
Đè vào một người đang đi xe máy trên đường khiến người này tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân đi xe máy mang biển kiểm soát 29B1 30238 bị cây đổ đè vào người tử vong tại chỗ là anh Đặng Anh Tuấn.
sinh năm 1987, địa chỉ phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay ngày 9 tháng 8, anh Tuấn điều khiển xe máy trên đường Trần Đăng Ninh đi Nguyễn Khánh Toàn.
qua số nhà 269 phố Trần Đăng Ninh thì xảy ra vụ việc trên.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an phường Sở Tại, đội cảnh sát giao thông số 6 đã có mặt bảo vệ hiện trường.
Phân luồng giao thông, đồng thời phối hợp với công an quận Cầu Giấy đo đạc hiện trường, lấy lời khai của các nhân chứng.
Hiện công an quận Cầu Giấy đang thụ lý giải quyết vụ việc.